Tại Hà Nội, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã tổ chức tọa đàm quản lý sử dụng đất đai tại các công ty nông lâm nghiệp.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì buổi tọa đàm.
Cùng dự có các cơ quan bộ ngành trung ương và lãnh đạo một số tỉnh địa phương trên địa bàn.
Theo ý kiến của các tỉnh địa phương, từ khi thực hiện chủ trương cổ phần hóa các công ty nông lâm nghiệp.
Thì hoạt động của các công ty này đã ổn định, sản xuất kinh doanh tiếp tục có doanh thu.
Tuy nhiên, đại diện một số công ty cũng cho biết sau cổ phần hóa thì khó khăn nhất vẫn là việc quản lý đất.
Đặc biệt là đất bị lấn chiếm, tranh chấp.
Tranh chấp lấn chiếm thì chủ yếu phần lớn là bãi đất đã lúc giao tập đoàn đã bị lấn chiếm rồi, tức là hiện nay thì nó đang ở diện là đất thì mình quản lý nhưng mà người sử dụng là không phải là mình, thì cũng đề nghị các địa phương phối hợp với tập đoàn và hỗ trợ tập đoàn để giải quyết dứt điểm vấn đề này. Tại một số ít đơn vị, tình trạng người lao động tự ý chuyển đổi cây trồng, làm nhà trái phép trên đất nông nghiệp diễn ra hết sức khó khăn.
Các đơn vị đã chủ động báo cáo với các ngành, các cấp chính quyền địa phương.
Chủ động khởi kiện ra tòa án địa phương đối với những trường hợp vi phạm.
Tuy nhiên, chưa được các ngành, các cấp địa phương cũng như cơ quan thi hành pháp luật quan tâm.
Một trong những nguyên nhân dẫn đến tranh chấp đất đai sản xuất tại một số công ty.
Cao su cà phê chính là chưa cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Một số diện tích đất được giao thực hiện nhiệm vụ sản xuất kinh doanh.
Nhưng chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Dẫn đến gặp nhiều khó khăn trong việc vay vốn đầu tư cho sản xuất kinh doanh.
Chưa có kinh phí để thực hiện việc cắm mốc ranh giới rõ ràng.
Dẫn đến có tình trạng tranh chấp lấn chiếm sử dụng đất.
Kết luận tọa đàm, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Bộ Nông nghiệp cần chỉ đạo các công ty nông lâm nghiệp tập trung giải quyết.
Rứt điểm tình trạng tranh chấp đất đai sản xuất.
Có phương pháp quản lý đất đã giao khoán.
Song cũng phải quan tâm đến đất sản xuất cho bà con đồng bào dân tộc.
Trên cơ sở quản lý chặt chẽ đất đai, tài nguyên rừng và nâng cao hiệu quả sử dụng đất.